Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức liên quan đến quy định cách ly của các địa phương.
Chính quyền cấp thôn xã khóa cổng cách ly, vận động người dân không về ăn Tết là những quy định vượt rào.
So với chỉ đạo của chính quyền cấp trên.
Liên quan đến vấn đề này, mới đây đại biểu Quốc hội Lê Thanh Vân gọi tình trạng trên là phép vua thua lệ làng.
Đi ngược lại với tinh thần thích ứng linh hoạt của Nghị quyết 128.
Chính phủ, Bộ Y tế đã có hướng dẫn các quy định thích ứng an toàn và yêu cầu địa phương không chống dịch cao hơn quy định.
Song mỗi tỉnh thành đang đề ra biện pháp cách ly xét nghiệm khác nhau với người về quê ăn Tết.
Thậm chí nhiều nơi chính quyền thôn xã vượt rào, áp dụng biện pháp chặt chẽ hơn quy định cấp tỉnh, thành phố.
Phố.
Để ứng phó, nhiều công nhân lao động, người dân phải về quê sớm, hoàn thành cách ly để kịp đón Tết.
Trước ngày khởi hành, họ thường gọi điện tới trạm y tế địa phương để hỏi về quy định.
Song vẫn ngã ngửa khi biện pháp của thôn xã khác so với văn bản chỉ đạo ban hành của cấp tỉnh.
Tại Thanh Hóa, chính quyền thành phố Thanh Hóa vận động con em xa quê.
Tạm thời không trở về nếu không thực sự cần thiết, nhất là dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2022.
Tại huyện Thiệu Hóa, lãnh đạo xã Thiệu Phú cử người khóa cổng, giữ chìa khóa của gần 30 hộ dân có người từ các nơi về quê ăn Tết.
Phía xã nói rằng các biện pháp trên nhằm phòng dịch bệnh để người dân ở quê bớt lo lắng vì sợ mất Tết.
Chính quyền khóa cổng hạn chế người về không tuân thủ cách ly, khiến dịch lây lan ra cộng đồng.
Xã Thiệu Phú có một số ca hoàn thành cách ly xét nghiệm vẫn dương tính khiến người dân lo lắng.
Chính quyền huyện Thiệu Hóa sau khi nắm thông tin đã chỉ đạo mở hết ổ khóa.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa khẳng định không ban hành quy định riêng biệt nào về các biện pháp cách ly phòng dịch COVID-19 đối với người dân trở về từ các tỉnh thành khác.
Các biện pháp tỉnh áp dụng đều căn cứ nghị quyết 128 của chính phủ và các văn bản liên quan của ngành y tế.
Đại biểu Quốc hội Lê Thanh Vân gọi tình trạng trên là phép vua thua lệ làng, đi ngược lại với tinh thần thích ứng linh hoạt của Nghị quyết 128.
Theo ông, việc ra quy định máy móc làm khó người dân thể hiện một bộ phận lãnh đạo còn chưa thích ứng được với tình hình mới.
Đây còn là biểu hiện của việc không tuân thủ quy định của chính phủ, chính quyền cấp dưới, chỉ lo giữ ghế mà không quan tâm tới việc người dân chịu phiền hà ra sao.
Ông cho rằng lãnh đạo cấp tỉnh cần có biện pháp chấn chỉnh tình trạng này để các quy định được thực hiện thống nhất từ trên xuống dưới, tới tận cấp thôn xóm.
Nơi nào làm trái quy định thì cần xử lý nghiêm người đứng đầu.
Như vậy, hiện tại các tỉnh thành đưa ra quy định kiểm soát người về quê ăn Tết, người vào địa bàn mỗi nơi một kiểu, không cần biết người dân đã tiêm mấy mũi vaccine.
Trước tình trạng trên, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, ông Hoàng Thanh Tùng, chiều ngày 18 tháng 1 cũng đề nghị chính phủ chỉ đạo thống nhất trên cả nước.
Bởi những biện pháp địa phương áp dụng đang hơi quá đà khiến người dân e ngại về quê dịp Tết.
Cũng liên quan đến những vấn đề cách ly dịp Tết, khi Tết Nguyên đán đang cận kề, mối quan tâm lớn nhất của người dân Hà Tĩnh đang là măng.
Sinh sống, học tập tại nhiều tỉnh thành trong cả nước, chuẩn bị về quê đón Tết, đó là quy định phòng chống dịch Covid-19 tại quê nhà.
Nhiều người lo ngại khi về quê sẽ phải thực hiện cách ly y tế hay bị khóa cổng, treo biển gia đình có người về từ các tỉnh thành.
Tại văn bản kết luận số 228 ngày 30 tháng 12 năm 2021 của trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Hà Tĩnh Võ Trọng Hải nêu rõ.
Hà Tĩnh chỉ đạo tiếp tục quản lý chặt chẽ người đến về Hà Tĩnh.
Theo đó, yêu cầu bắt buộc người đến về trên địa bàn phải thực hiện khai báo y tế, các biện pháp cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Xác định nhiễm bệnh thực hiện theo quy định của Bộ Y tế, khuyến khích vận động người dân không thuộc diện phải cách ly.
Nhưng đến về từ vùng nguy cơ cao, tự giác thực hiện biện pháp cách ly tại nhà để phòng ngừa, hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Ông Nguyễn Tuấn, quyền giám đốc Sở Y tế Hà Tĩnh cũng cho biết thêm, Hà Tĩnh chỉ thực hiện cách ly y tế đối với F1.
Hoặc những người chưa tiêm vaccine trở về từ vùng dịch covid mười chín cấp độ 3, cấp độ 4, vùng cách ly y tế.
Còn những người dân từ các địa phương khác về đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Họ đã khỏi bệnh COVID-19, chỉ vận động cách ly tại nhà 7 ngày chứ không bắt buộc.
Vị này cũng giải thích thêm, thời gian qua, Hà Tĩnh phát hiện rất nhiều người đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Đi từ ngoại tỉnh về vẫn bị nhiễm bệnh và lây lan cho người khác.
Vì vậy, việc vận động người dân tự nguyện cách ly và nhằm đảm bảo an toàn cho bản thân, gia đình, cộng đồng.
Và đã nhận được sự đồng tình của người dân.
Văn bản 5269 của Sở Y tế Hà Tĩnh nêu rõ, đối với công dân trở về địa phương từ địa bàn cấp độ dịch cấp độ 3.
Cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế. Những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Thì vận động người dân cam kết cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Trong thời gian cách ly theo dõi tại nhà, nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở.
Đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi.
Đối với những người đã tiêm đủ vaccine phòng COVID-19, thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp hoặc khỏi bệnh trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19, thì thực hiện tự theo dõi sức khỏe và tuân thủ nghiêm 5K.
Riêng các trường hợp từ vùng đỏ và vùng cam thì tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Đối với những người tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín, thẻ vàng.
Trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp, thì thực hiện cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Sau đó tự theo dõi sức khỏe cho đến khi rời đi khỏi Yên Bái. Nếu sau Tết còn ở lại thì theo dõi trong 7 ngày tiếp theo.
Trong thời gian theo dõi sức khỏe, không tụ tập, không đến nơi tập trung đông người, tuân thủ nghiêm 5K.
Với những người chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín thì thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương và tuân thủ nghiêm 5K.
Nếu ở tỉnh Yên Bái thời gian ngắn hơn thì thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú cho đến khi rời khỏi.
Trong thời gian theo dõi sức khỏe, không tụ tập và không đến nơi tập trung đông người, tuân thủ nghiêm 5K.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Yên Bái cũng khuyến cáo công dân khi có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác.
Thì thông báo ngay cho trạm y tế nơi lưu trú để theo dõi và xử trí theo quy định.
Hướng dẫn mới của tỉnh Yên Bái được người dân đánh giá là linh hoạt, tạo điều kiện thuận lợi để nhân dân được về quê đón Tết, vừa đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch bệnh.
Trước đó, địa phương này quy định người dân về Yên Bái ăn Tết phải xét nghiệm COVID-19.
Tỉnh yêu cầu các trạm y tế tuyến xã đảm bảo trực 24 trên 24 giờ để tiếp nhận thông tin khai báo y tế của người dân.
Thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ ba đối với toàn bộ người dân ngoại tỉnh về địa phương trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.